Chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
phạm vi gió mạnh cấp sáu giật cấp tám trở lên khoảng ba trăm tám mươi km tính từ vùng tâm bão
Trung Quốc khoảng 770 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, tức là 165 km một giờ, giật trên cấp 17. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 380 km tính từ vùng tâm bão. Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 100.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km.
Đến 16 h ngày mai 16 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 113,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 360 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 160 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 11, cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 14, cấp 15, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Thông tin cập nhật.
Về vụ tai nạn thảm khốc xảy ra vào sáng nay tại Lai Châu khiến 13 người chết.
Đó là theo thiết bị giám sát hành trình, chiếc xe bồn thời điểm gây tai nạn đã chạy với tốc độ lên tới 109 km trên giờ.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay ngày 15 tháng 9 tại km 57 561 trên tuyến quốc lộ 4D qua thị trấn Tam Đường.
Huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu đã xảy ra vụ tai nạn giữa xe bồn biển kiểm soát 24C.
và ô tô khách mười sáu chỗ biển kiểm soát hai mươi năm b bảy
25B 00088, va chạm khiến hai xe lao xuống suối sâu có nhiều tảng đá.
Khiến 13 người tử vong, hai người bị thương.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Lai Châu, nguyên nhân ban đầu được xác định do xe bồn chạy quá tốc độ quy định.
Cụ thể, thiết bị giám sát hành trình của Tổng cục Đường bộ thông báo tốc độ xe bồn vào lúc 9 giờ 10 phút là 109 km trên giờ.
Đã đâm vào xe khách di chuyển phía trước dẫn đến vụ va chạm.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân tử vong và bị thương.
Liên quan đến việc khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại An Giang.
Sáng nay, đoàn công tác của Ban An toàn Giao thông tỉnh An Giang đã đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm và Bệnh viện Sản Nhi tỉnh An Giang thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân.
Tại đây, đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh An Giang đã thăm hỏi, động viên các nạn nhân, đồng thời trao tiền hỗ trợ những người bị thương, số tiền 2 triệu đồng một người.
Riêng đối với hai trường hợp, một người bị thương nặng và một người gia đình có hoàn cảnh khó khăn, Ban An toàn giao thông tỉnh hỗ trợ thêm 3 triệu đồng một người.
Trong số 10 nạn nhân của vụ tai nạn, đến sáng nay còn 8 người đang nằm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm, sức khỏe đều ổn định. Trước đó, hai nạn nhân bị thương nhẹ đã xuất viện.
Sau nhiều ngày bao vây, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hòa Bình đã bắt giữ được Bùi Văn An, nghi phạm thứ hai trong vụ sát hại tài xế ô tô vứt xác ở chân đèo Thung Khe.
Chiều ngày 15 tháng 9, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh này đã bắt giữ được Bùi Văn An, 21 tuổi, trú tại xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn, là nghi phạm thứ hai bị tình nghi liên quan đến vụ sát hại tài xế ô tô vứt xác ở chân đèo Thung Khe.
Công an tỉnh đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ vào cuộc truy bắt. Sau nhiều ngày bao vây, sáng nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã bắt được đối tượng khi đang ẩn náu tại một khu rừng ở gần nhà.
Vào hồi 3 giờ sáng nay ngày 15 tháng 9 tại km 200 quốc lộ 34 thuộc thị trấn Tĩnh Túc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, tổ tuần tra kiểm soát của Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 98A 19380 phát hiện 220 kg pháo lậu.
Chiếc xe trên do Nguyễn Hữu Lâm, trú tại làng Mai Hạ, xã Hương Mai, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang điều khiển, 220 kg pháo gồm 9 thùng và 16 hộp rời, loại 36 quả một hộp. Tại cơ quan công an, Nguyễn Hữu Lâm khai nhận.
Trước đó, từ năm 2017 đến nay, Lâm đã nhiều lần chở heo đến khu vực biên giới thuộc huyện Bảo Lạc để bán. Do có mối quan hệ từ trước nên Lâm mua số pháo trên của một người Trung Quốc không rõ tên tuổi, địa chỉ với số tiền là 3.000 nhân dân tệ.
Đồng Việt Nam. Lâm chở số pháo nhập lậu đi đường dẫn vào cửa khẩu Cốc Bàng, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng để đưa về địa phương bán kiếm lời.